Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam 4 tháng đối với các đối tượng Lê Tri Tấn, 58 tuổi, giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Ba Rền.
Và Bùi Minh Tuấn, 36 tuổi, cán bộ kỹ thuật Ban Quản lý rừng phòng hộ Ba Rền.
Nay là Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Quảng Ninh về tội tham mô tài sản.
Theo điều tra năm 2017 thực hiện dự án phát triển và bảo vệ rừng.
Lê Trí Tấn là giám đốc Ban Quản lý rừng phòng hộ Ba Rền đã giao cho Bùi Minh Tuấn lập hồ sơ.
Để thanh toán các khoản như khoản bảo vệ rừng, tái sinh rừng và lập hồ sơ chứng từ.
Để thanh toán cho một số đơn vị bảo vệ rừng.
Quá trình thực hiện, các đối tượng đã lập hồ sơ khoán bảo vệ rừng đối với một số tổ chức cá nhân.
Ở huyện Quảng Ninh chiếm đoạt số tiền hơn 165 triệu đồng.
Sau khi bị cơ quan điều tra phát hiện, các đối tượng đã nộp lại số tiền trên.